Ngày 17 tháng 9 tại thành phố Tam Kỳ, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Tổ chức lễ gia quân thu gom rác thải hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm hai nghìn hai mươi.
Với chủ đề Hành động vì môi trường đô thị xanh.
Sự kiện diễn ra từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 18 tháng 9.
Thu hút hơn 1.000 cán bộ, đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh tham gia.
Hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn, năm nay Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã lựa chọn chủ đề hưởng ứng chiến dịch năm 2016 là hãy hành động vì môi trường đô thị xanh bền vững.
Nhằm nhấn mạnh vai trò trọng tâm của công tác bảo vệ môi trường của các đô thị.
Chiến dịch này đã được Việt Nam tổ chức hơn 20 năm qua và đạt được nhiều thành công.
Mỗi năm vào giai đoạn chiến dịch đã thu gom hàng vạn tấn rác thải, khai thông hàng nghìn mét vuông cống rãnh.
Trồng được hàng vạn cây xanh cũng như tổ chức nhiều hoạt động truyền thông, nâng cao nhận thức cho người dân.
Về môi trường là vấn đề nhiều lĩnh vực trên khắp các vùng miền của đất nước.
Tuy nhiên, đô thị hiện nay theo thống kê thì 46% rác thải đô thị và hầu hết các cái đô thị trong cả nước là chưa xử lý cái nước thải sinh hoạt.
Đây là vấn đề rất là cấp thiết ở đô thị, vừa ô nhiễm bởi rác thải, nước thải và cả không khí.
Chúng ta tập trung giải quyết vấn đề đô thị.
Một cái việc mà giải quyết những vấn đề điểm nóng trong cái đất nước ta hiện nay.
Với quan điểm tư duy toàn cầu, hành động địa phương, tại Quảng Nam, ban tổ chức chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn.
Đã huy động được hơn 1.000 đoàn viên thanh niên ở các đơn vị tổ chức thu gom rác thải, vớt rác tại các tuyến sông.
Tại các tuyến đường thành phố Tam Kỳ và Hội An.
Ngoài ra tỉnh còn tổ chức các khóa tập huấn về ảnh hưởng của đốt ngoài trời ảnh hưởng đến môi trường và sức khỏe cộng đồng.
Lớp học môi trường, chương trình đổi pin sinh thái.
Hỗ trợ công trình môi trường gắn với cuộc sống cộng đồng và khóa tập huấn phổ biến pháp luật bảo vệ môi trường dành cho doanh nghiệp.
Thành phố Tam Kỳ vừa được công nhận là đô thị loại 2 thì cái.
Vấn đề mà bảo vệ môi trường cũng như là làm cho thế giới sạch hơn thì cũng là trách nhiệm của đoàn viên thanh niên của tuổi trẻ Tam Kỳ.
Các hành động của trẻ Tam Kỳ đã góp phần trong cái chiến dịch mà làm cho thế giới sạch hơn.
Là ra quân nạo vét kênh mương, khai thông các tuyến đường, kênh mương nội đồng, dọn vệ sinh ở bãi biển Tam Thanh. Chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn.
Tại Quảng Nam kéo dài đến hết ngày 18 tháng 9. Đây là dịp quy tụ các doanh nghiệp, nhóm cộng đồng, trường học, cá nhân.
Cùng chung tay thu gom xử lý, tái chế chất thải, phổ biến tuyên truyền cho cộng đồng về công tác bảo vệ môi trường.
Tại các đô thị, hướng tới một đất nước Việt Nam tươi xanh bền vững.